Hà Nội công bố 41 ca mắc covid mười chín trong ngày, 7 ca chưa rõ nguồn lây.
Sở Y tế Hà Nội tối ngày tám cho biết, chiều nay ghi nhận 2 ca dương tính SARS-CoV-2 mới có địa chỉ.
Tại quận Hoàng Mai đều phát hiện khi đang cách ly. Như vậy, tính từ 18 h ngày 7 tháng 9 đến 18 h.
Ngày 8 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 41 ca, trong đó 7 ca ghi nhận tại cộng đồng, 31 ca trong khu vực.
Cách ly, 3 ca khu vực phong tỏa. Hai trường hợp phát hiện nhiễm covid mười chín là anh NDT, 40 tuổi.
Ở tầng 28 trung cư HH4C Linh Đàm, Hoàng Liệt, Hoàng Mai. Ông là F1, bố của bệnh nhân NDGH.
Được chuyển cách ly cùng con trai tại bệnh viện Đức Giang và được lấy mẫu xét nghiệm cho kết quả.
Dương tính. Trường hợp thứ hai là anh NCT, 48 tuổi, ở ngõ 93.
Giáp Nhị, phường Thịnh Liệt, Hoàng Mai. Anh là F1 của bệnh nhân TTI được lấy mẫu kết quả âm tính.
Và chuyển cách ly tập trung tại Trương Mỹ từ ngày 27 tháng 8. Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm.
Sàng lọc định kỳ trong khu cách ly và có kết quả dương tính. Cộng dồn số ca mắc tại Hà Nội trong.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 3.660 ca, trong đó số mắc ghi nhận ngoài cộng đồng.
Là 1 578 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly có 2.